Đoàn thể thao Việt Nam đã xuất sắc vượt chỉ tiêu giành 65 70 huy chương vàng tại SEA Games 30.
Tính đến ngày hôm nay mùng 10 tháng 12, chúng ta đang đứng thứ hai trên bảng tổng sắp huy chương SEA Games 30 với thành tích là 98 huy chương vàng.
Hôm nay là một ngày vàng của bộ môn vật khi chúng ta giành tới 7 huy chương vàng, giành tổng cộng 12 trên 14 bộ huy chương.
Niềm vui tiếp tục về trên đường chạy điền kinh khi Nguyễn Thị Oanh, Quách Thị Lan, Hoàng Thị Ngọc và Nguyễn Thị Hằng.
Tiếp tục giành tấm huy chương vàng ở nội dung 4 x 400 m tiếp sức nữ với thành tích 3 phút 34 giây 64.
Riêng Nguyễn Thị Oanh phá kỷ lục SEA Games ở nội dung 3.000 m vượt rào nữ.
Đỗ Quốc Luật giành huy chương vàng nội dung chạy 3.000 m vượt chướng ngại vật của nam với thành tích 9 phút 4 giây 50.
Đặc biệt, tấm huy chương vàng của bóng đá nam là điểm nhấn cho cả ngày thi đấu cuối cùng.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã thi đấu đầy thuyết phục để giành chiến thắng 3-0 trước đội tuyển Indonesia.
Sau 30 năm chờ đợi, đội tuyển Việt Nam đã chạm tay đến giấc mơ vàng tại đấu trường SEA Games.